Thưa quý vị, ngày hôm nay thời tiết tại Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng nhiều mây, có lúc có mưa rào và dông vài nơi.
Khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa mưa to.
Do có mưa nên nhiệt độ trên khu vực giảm đáng kể, cao nhất ngày không quá 33 độ, thời tiết bớt oi nóng hơn.
Hà Nội vẫn đang trong những ngày giãn cách xã hội, quý vị không ra ngoài nếu không thực sự cần thiết.
Còn nếu phải lưu thông ngoài trời thì quý vị hãy nhớ mang theo bên mình những vật dụng che mưa để đảm bảo sức khỏe.
Vâng, đó là thời tiết trên đất liền, còn trên biển thì khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Có mưa rào và rông, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Tàu thuyền hoạt động trên các vùng biển này cần hết sức lưu ý để đảm bảo an toàn.